Tiền Việt dùng để đầu tư vào bất động sản, phần còn lại để quan hệ hỏi dò với các loại giấy tờ. Khi thấy không có khả năng chi trả hay hồi đáp lại các bị hại, Việt đã lấy tiền và lẩn trốn. Từ tháng 5 đến tháng 10 năm 2020, Việt đã chiếm đoạt của nhiều người với tổng số tiền 400 triệu đồng. Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng Nguyễn Nhật Trường 27 tuổi và Phạm Hồ Hậu 29 tuổi, đều trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy. Trước đó, lực lượng công an bắt đối tượng Nguyễn Nhật Trường đang tàng trữ một gói ma túy trên địa bàn xã Xuân Thọ.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng phối hợp đã tiến hành bắt khẩn cấp và khám xét nơi ở của đối tượng Phạm Hồ Hậu.
Tại ấp Thọ Chánh, xã Xuân Thọ, thu giữ 5 gói ma túy có tổng trọng lượng khoảng 20 g, một khẩu súng và 15 viên đạn.
Cùng nhiều tăng vật khác có liên quan. Vụ việc sau đó được bàn giao cho công an huyện Xuân Lộc điều tra theo thẩm quyền.
Tra nhà của Nguyễn Văn Tín tại xã Cẩm Hà, lực lượng công an phát hiện Tín cùng với Trung và Phong đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm 22 gói ni lông dạng tinh thể nghi là ma túy, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy và nhiều tang vật khác có liên quan.
Tiếp tục khám xét tại nơi ở của Phong tại thị trấn Vĩnh Điện, thị xã Điện Bàn, lực lượng công an thu giữ thêm 7 gói ni lông nhỏ.
Có chứa tinh thể màu trắng. Phong khai nhận toàn bộ số ma túy trên mua của một người không rõ lai lịch ở Đà Nẵng.
Với số tiền gần 6 triệu đồng đem về phân chia bán lại cho các đối tượng trên địa bàn thành phố Hội An để kiếm lời.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Tháp thực hiện nhiệm vụ tại khu vực ấp 6 xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự.
Vừa phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy chở theo hai người ngồi sau có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành dừng lại để kiểm tra.
Qua kiểm tra, người điều khiển xe máy khai nhận tên là Đặng Văn Tâm, chú tại tỉnh Đồng Tháp, làm nghề chạy xe ôm.
Hai người ngồi sau là hai anh em ruột Hoàng Văn Lượng và Hoàng Quang Luận cùng chú tại tỉnh Quảng Bình.
Cả hai khai nhận vào ngày 5 tháng 10 đi xe khách từ nhà đến tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, sau đó theo xà lan chở cát của một người tên Trường đến Campuchia để làm công nhân bơm cát.
Đến ngày 12 tháng 11, cả hai về Việt Nam thì bị lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Hiện tại đồn biên phòng Cầu Muống đang hoàn chỉnh hồ sơ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Một người phụ nữ sử dụng xe mô tô vận chuyển 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu trên quốc lộ 91 vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang bắt quả tang.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Trung Kim Phụng, trú tại quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện bên trong hai giỏ sách của Phụng có chứa 1.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu nhãn hiệu Hero và Z.
Tại cơ quan công an, Phụng khai nhận mua số thuốc lá lậu trên về để bán lại kiếm lời.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính đối với Phụng về hành vi buôn bán hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Và tạm giữ toàn bộ tăng vật cùng phương tiện để tiếp tục xác minh làm rõ.
Gần 900 kg pháo nổ được cất giấu tinh vi trong các xe đầu kéo thông quan qua cửa khẩu vừa bị công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn phát hiện thu giữ.
Cứ đến dịp cuối năm là tình trạng buôn lậu mặt hàng này lại có chiều hướng gia tăng.
Chiếc xe đầu kéo chở đầy hành khô, nhưng ít ai biết đây chỉ là lớp vỏ ngụy trang.
Món hàng có giá trị lớn hơn nằm bên dưới những tấm sắt lót sàn xe này.
Một khoang chứa bí mật rộng 1 m, dài 6 m được tạo ra nhằm cất giấu hàng trăm hộp pháo hoa mang.
Từ bên kia biên giới về Việt Nam tiêu thụ. Tuy nhiên, khi di chuyển đến địa phận xã Mai Pha, chiếc xe bị công an thành phố Lạng Sơn phát hiện.
Quá trình kiểm đếm, phát hiện 458 hộp pháo hoa cùng 980 quả pháo trứng do nước ngoài sản xuất được chất đầy trong khoang chứa dưới sàn rơ móc. Cái số pháo tôi mua với giá 80.000 đồng một giàn. Tôi về tôi tiêu thụ, tôi bán cho dân. Lần trước thì tôi có một lần lấy rồi mà lần trước thì chót lọt, lần này thì tôi lấy về tiêu thụ thì là bị bắt. Đến bây giờ tôi suy nghĩ.
Chỉ 30 phút sau khi phát hiện chiếc xe ô tô đầu kéo chở pháo, công an thành phố Lạng Sơn lại tiếp tục kiểm tra xe ô tô đầu kéo thứ hai tại địa phận xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Cũng với thủ đoạn tương tự, bên dưới sàn rơ móc là khoang bí mật, cất giấu 120 dàn pháo hoa nổ có tổng trọng lượng 168 kg do nước ngoài sản xuất.
Dù số lượng pháo hoa rất lớn, thế nhưng tài xế này vẫn một mực khẳng định chỉ mua về chơi Tết chứ không kinh doanh buôn bán. Mục đích là em mua về để sử dụng và.
Cho người thân để sử dụng trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới. Chỉ trong một đêm, cơ quan chức năng đã thu giữ được hơn 1.500 quả pháo nổ các loại.
Đây là số lượng pháo lớn nhất được cất giấu tinh vi để ngang nhiên thông quan qua đường chính ngạch tại địa bàn tỉnh Lạng Sơn từ đầu năm đến nay.
Với hơn 9 tạ pháo lậu, Công an thành phố Lạng Sơn đã tiến hành điều tra làm rõ các đối tượng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật. Trong cái dịp cuối năm thì lực lượng công an thành phố chúng tôi tiếp tục chỉ đạo các cái đội nghiệp vụ công an phường xã tăng cường các biện pháp nghiệp vụ để đấu tranh quyết liệt các cái hành vi vi phạm về pháo. Bên cạnh đó đẩy mạnh cái